Tin an ninh trả tự liên quan đến vụ án các chuyến bay giải cứu, ngày hôm nay cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam thêm một giám đốc.
Cụ thể, mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Trần Tiến, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ du lịch Phi Trường về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Trần Tiến.
cơ quan an ninh điều tra bộ công an đã khởi tố bị can ra lệnh bắt bị can để tạm giam lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với trần tiến